Trong khi đó tại Nghệ An, liên quan đến vụ nổ mìn làm đá văng xuống nhà dân ở bản Kim Đa, xã Phà Đánh khiến một cháu bé bị thương.
Ủy ban Nhân dân huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã quyết định tạm đình chỉ hoạt động tại mỏ đá của công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Trường.
Ủy ban nhân dân huyện cũng giao xã Phà Đánh giám sát việc chấp hành yêu cầu của đoàn kiểm tra đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Trường.
Báo cáo Ủy ban nhân dân huyện trong trường hợp công ty không chấp hành việc ngừng nổ mìn và khai thác để Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo xử lý.